Vào ngày 30 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với 67 bị cáo, trong đó có cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Vì có liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức, Thủ Đức House và các đơn vị có liên quan.
Ở phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm khẳng định cáo trạng truy tố 67 bị cáo trong 10 tội danh là đúng người đúng tội.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, từ năm 2016 đến năm 2020, Trịnh Tiến Dũng đã bỏ trốn và đang bị truy nã, đã chỉ đạo các bị cáo khác thành lập.
Sử dụng nhiều doanh nghiệp ở trong và ngoài nước để phục vụ cho hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm Nguyễn Thị Bích Hạnh 4 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Nhóm bị cáo là cựu cán bộ Cục Thuế tp Hcm khác nhận từ 2 năm 6 tháng tù treo đến 4 năm tù giam.
Về hành vi đồng phạm với bà Hạnh và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Hơn 50 bị cáo khác nhận mức án từ 2 năm tù treo cho đến 20 năm tù giam.